Tổng công ty Điện lực miền Nam phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng, Công ty Điện lực Lâm Đồng và Ủy ban Nhân dân huyện Đam Rông tổ chức bàn giao 4 căn nhà tình nghĩa, tình thương cho người dân huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Huyện Đam Rồng là một trong 62 huyện nghèo 30A của cả nước.
Đây là 4 căn nhà trong số 10 căn nhà tình nghĩa tình thương mà Tổng công ty Điện lực miền Nam trao tặng cho người dân tỉnh Lâm Đồng trong năm 2000.
Mỗi căn nhà trị giá 50 triệu đồng.
Trong những năm qua, Tổng công ty luôn đồng hành cùng các ban ngành của tỉnh Lâm Đồng tổ chức xây dựng nhà tình nghĩa tình thương và các hoạt động an sinh xã hội khác cho người dân trên địa bàn.
Riêng năm 2018, đơn vị tặng bà con tỉnh Lâm Đồng 10 căn nhà với tổng trị giá 500 triệu đồng.
Đây là tấm lòng của hơn 21.000 cán bộ, công nhân viên của tổng công ty, góp phần giúp bà con có chỗ ở ổn định, từ đó yên tâm sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.